Hoa sen đã trở thành hình tượng đặc biệt trong văn hóa của người Việt Nam.
Khắp những nẻo đường quê trên mọi miền đất nước, ta có thể dễ dàng nhìn thấy những đầm hoa sen rộng.
Với màu xanh mướt của lá, màu hồng thắm của sắc hoa, hòa với hương hoa thanh thuần, tinh khiết thoang thoảng trong gió.
Cũng bởi vì thế mà hoa sen ăn sâu, bám rễ vào tâm thức của mỗi người dân Việt.
Để rồi, dù đi đâu, dù ở đâu, dù cách xa bao lâu, thì mỗi khi nghĩ về quê hương, về nguồn cội, hình ảnh hoa sen lại ẩn hiện, gợi lên niềm thương, nỗi nhớ.
Cũng chính những giá trị tinh thần đó, có những con người đang ngày đêm mong muốn lưu giữ lại hình ảnh của hoa sen.
Hơn 10 năm nay tại làng hoa giấy Thanh Tiên, ở đất cố đô Huế.
Hiền hòa, thơ mộng, nghệ nhân Thân Văn Huy vẫn cần mẫn với công việc lưu giữ sắc hoa sen theo cách riêng của mình.
Từ cố đô Huế, xuôi theo dòng sông Hương tầm.

Hoa giấy Thanh Tiên.
Làng hoa giấy có tuổi đời trên 300 năm.
Lưu giữ cách làm hoa giấy truyền thống.
Với nhiều loại hoa phong phú.
Về màu sắc, chủng loại.
Như hoa lan, cúc, hồng.
Đồng tiền, thược dược.
Những cánh hoa và màu sắc của hoa.
Dưới bàn tay khéo léo.
Tỉ mỉ và điêu luyện.
Của những nghệ nhân nơi đây.
Đẹp tới từng chi tiết.
Một bó hoa.
Gồm hoa, lá, nụ.
Với màu sắc hài hòa.
Làm nổi bật cả một góc nhà.
Khi những cánh hoa bung nở.
Đủ màu sắc.
Bởi vì thế mà hoa của Thanh Tiên.
Thường được trưng vào dịp Tết.
Khi không khí chung quanh xám xịt.
Bùa vây bởi mưa phùn và gió lạnh.
Nếu có một bó hoa thanh tiên.
Đặt ở góc phòng.
Không gian sẽ sáng bừng lên rực rỡ.
Đẹp là thế.
Nhưng qua sự biến thiên.
Của thời gian.
Của cơn gió kinh tế thị trường.
Đẩy làng hoa Thanh Tiên.
Vào những thách thức khó khăn.
Người sử dụng hoa giấy thanh tiên.
Không còn nhiều.
Bởi thế mà người làm hoa giấy.
Cũng thưa vắng dần.
Những điều đó đã đánh thức.
Những suy nghĩ của nghệ nhân Thân Văn Huy.
Gia đình tôi.
Và bản thân tôi.
Được sinh ra và lớn lên.
Trên một mảnh đất.
Giàu truyền thống.
Đó là làng nghề truyền thống hoa giấy Thanh Tiên.
Có cách đây trên 300 năm.
Và trong cái thời gian hình thành như vậy.
Trên 300 năm như vậy.
Thì hoa giấy thanh tiên.
Đã trở thành một nét văn hóa truyền thống.
Trong tín ngưỡng dân gian.
Của người dân xứ Huế.
Nói riêng và của Việt Nam nói chung.
Bản thân tôi.
Là họa sĩ.
Đứng trước nguy cơ làng nghề bị mai một.
Tôi nghĩ tôi muốn làm một điều gì đó.
Cho quê hương của mình.
Bảo tồn, phục hồi và phát triển nghề truyền thống này.
Sinh ra và lớn lên ở Thanh Tiên.
Từ nhỏ được theo cha mẹ học làm hoa.
Vẻ đẹp hồn cốt của quê hương.
Đứng trước những thách thức của làng hoa.
Ông không khỏi đắn đo.
Làm sao để đưa hoa giấy Thanh Tiên?
Trở về đúng vị thế vốn có.
Của một làng nghề thủ công mỹ nghệ.
Của đất cố đô.
Cái nghề làm hoa giấy truyền thống.
Trong cái thời điểm ấy.
Thì gia đình nào cũng làm cái nghề này cả.
Do vậy thì gia đình tôi.
Cũng không ngoại lệ.
Tức là khi mà gia đình bày ra cái công việc làm hoa giấy.
Thì tất cả mọi thành viên trong gia đình.
Đều có cơ hội để tham gia.
Tùy theo công việc.
Khó dễ và nặng nhọc.
Thì mọi người đều.
Đều có tham gia.
Trong các công đoạn làm hoa giấy.
Bản thân tôi.
Cũng đã được thừa hưởng.
Những công việc ở trong gia đình.
Thì có thể nói là cũng.
Cũng nhiều mấy chục năm rồi.
Riêng về hoa sen.
Thì là phục hồi từ năm 2008.
Thì như vậy.
Trong quá trình như vậy.
Thì cũng là 9 năm rồi.
Với tay nghề điêu luyện.
Óc suy nghĩ sáng tạo.
Cộng thêm những ý tưởng táo bạo.
Và kinh nghiệm của một người.
Từng học trường mỹ thuật.
Đã giúp ông phát triển những kỹ nghệ.
Làm hoa giấy truyền thống làng Thanh Tiên.
Vào từng đường nét, màu sắc.
Và hình dạng của bông hoa sen thanh tiên.
Như hôm nay.
Tôi cũng được may mắn.
Được đào tạo ở trường Cao đẳng Mỹ thuật.
Với những cái kiến thức tôi.
Tích lũy được.
Cũng như nhiều năm.
Làm công tác sáng tạo.
Công việc sáng tạo của một người họa sĩ.
Thì tôi đã đem.
Áp dụng những cái kinh nghiệm của mình.
Để áp dụng để phục hồi cái hoa sơn giấy này.
Cụ thể là tôi đã áp dụng.
Những kỹ thuật trong hội họa.
Ví như kỹ thuật nhuộm màu.
Rồi kỹ thuật tạo dáng.
Cái sự sáng tạo.
Của một người nghệ sĩ.
Thì tôi cũng đã tìm rất được.
Rất là nhiều nguyên liệu.
Ví dụ như tìm ra được.
Cái thân của cây hoa sen.
Là dùng cái mây.
Thay thế cái thân hoa sen.
Để có được.
Sản phẩm hoa sen giấy Thanh.
Tiên như hôm nay.
Họa sĩ Thân Văn Huy.
Đã phải suy nghĩ rất nhiều.
Về cách tạo màu cho hoa.
Về cách sử dụng thân hoa như thế nào.
Để vừa tạo sự uyển chuyển.
Vừa tạo nên dáng đứng đẹp mắt.
Của hoa sen.
Quá trình để làm nên một bông hoa sen giấy.
Vô cùng công phu.
Đòi hỏi không chỉ ở kỹ thuật.
Sự tinh tế.
Mà còn cả ở tài năng.
Và tâm huyết của nghệ nhân.
Với tài hoa của người nghệ sĩ.
Cộng với tâm hồn nhạy.
Cảm, đôi bàn tay khéo léo.
Niềm đam mê nghệ thuật.
Tâm huyết với làng nghề truyền thống của quê hương.
Nghệ nhân Huy.
Đã sáng tạo nên những bông hoa sen giấy.
Đẹp tinh tế.
Mang tính thẩm mỹ cao.
Mà vẫn giữ được nét thanh tao.
Cốt cách của hoa sen giống như thật.
Trong cái hoa sen nó có rất nhiều cái đặc điểm.
Mà những loài hoa khác không có.
Cái đặc điểm thứ nhất.
Là nó không mọc chung cành.
Và cái đặc điểm.
Nhân và quả đồng thời.
Cái hoa và cái quả.
Nó có cùng một lúc.
Và cái khác biệt thứ ba.
Cái hương của hoa sen.
Nó không thu hút.
Các loài ong bướm đến bu đậu.
Đặc điểm thứ tư.
Là người ta không dùng.
Cái hoa sen để trang sức.
Và cái đặc điểm thứ năm.
Là gần bùn mà chẳng hôi tanh mùi bùn.
Tôi được cơ duyên.
Tiếp cận được với kinh Diệu Pháp Liên Hoa.
Trong Phật giáo.
Và do vậy khi tôi.
Chế tác cái hoa sen.
Thì tôi mang ý tưởng đó.
Để đưa vào tạo hình.
Tạo dáng của hoa sen.
Có nghĩa là cái tâm hồn của con người.
Khi làm một hoa sen.
Thì nó sẽ gắn kết.
Để lưu giữ được nghề của cha ông.
Bao thế hệ người dân của làng.
Đã phải vượt qua những khó khăn.
Và thay đổi của xã hội hiện đại.
Để giữ lại được.
cái hội hiện đại của chúng ta
cái hồn của làng
Nét văn hóa của xứ Huế.
Gia đình ông Huy cũng vậy.
Từ thuở bé.
Ai cũng biết cách làm hoa.
Nhưng rồi lớn lên.
Mỗi người một công việc.
Xoay vần với cuộc sống mưu sinh.
Và rồi những cánh hoa mỏng manh.
Tưởng như vô hồn ấy.
Lại kéo họ về.
Với những gì tinh túy.
Và đẹp đẽ nhất.
Bằng niềm đam mê từ thế hệ này.
Trao truyền cho thế hệ kế tiếp.
Bằng cách làm này.
Hay cách làm khác.
Họ lại tìm về với nghề của cha ông.
Để rồi thổi hồn.
Cho những cánh hoa.
Nói về đam mê.
Thì đây là một.
Cả một sự hy sinh lớn.
Bởi vì anh tôi xuất thân là họa sĩ.
Bỏ cái công việc chính của mình.
Để làm cái công việc này.
Gia đình thì ở trên Huế phải về đây.
Đó chính là một cái sự hy sinh.
Mà nếu không có cái đam mê đó.
Thì chắc là.
Không có được như.
Ngày hôm nay.
Tôi học được ở ông anh mình.
Cái đầu tiên là cái đam mê.
Từ sự đam mê đó.
Thì chúng tôi có sự chia sẻ.
Ngôi nhà rường nằm nép mình.
Dưới những tán cây xanh.
Phía sâu trong làng.
Của họa sĩ Thân Văn Huy.
Đã trở thành một địa chỉ quen thuộc.
Của bạn bè.
Và cả khách du lịch gần xa.
Mỗi dịp đến Huế.
Bởi ở đó.
Họ được đắm mình.
Trong không gian xưa cũ.
Của mái nhà cổ.
Của người Huế.
Cũng như.
Được tự tay.
Làm nên những bông hoa.
Dưới sự hướng dẫn.
Của người nghệ nhân tâm huyết.
Với những bạn trẻ sinh ra.
Và đang học tập.
Tại Huế hôm nay.
Đây là cơ hội.
Để họ tìm về.
Với những giá trị văn hóa.
Của quê hương.
Và gắn bó.
Với mảnh đất này.
Để làm bông hoa này.
Phải cần sự khéo léo.
Và đặc biệt.
Những người như bác Thân Văn Huy.
Đã trải qua một thời gian.
Rất là dài.
Để được làm.
Những cánh hoa.
Và để làm một bông hoa.
Như thế này.
Bản thân em là.
Một người cũng là.
Trong nghề nghệ thuật.
Và em rất là.
Quý trọng những người như vậy.
Cuộc sống thì.
Càng ngày càng.
Đi xa hơn.
Những người như bác Thân Văn Huy.
Rất là ít.
Và cái việc.
Mà để bảo tồn.
Và giữ gìn.
Nghề làm hoa giấy.
Như thế này.
Rất là cần thiết.
Nó không chỉ mang.
Bản sắc văn hóa Việt Nam.
thưa thương người
Nói riêng Việt Nam.
Và đem đi mọi nơi trên thế giới nữa.
Rất là cần sự bảo tồn.
Hoa giấy thành tiền này.
Đi như thế này.
Thì em cảm thấy.
Rất là bổ ích.
Đối với những.
Sinh viên trẻ.
Như tụi em.
Là một người Huế.
Được học hỏi.
Và biết thêm.
Về cách làm hoa giấy.
Như bác Huy.
Thì em có cảm nhận đó là.
Một người rất là.
Nhiều cái tài năng.
Và đặc biệt là.
Hoa giấy Thanh Tiên.
Thì bác đặt.
Nhiều cái công sức.
Nhiều suy nghĩ.
Đến tụi em.
Một cái nguồn.
Cũng như là.
Những cái cảm xúc.
Để mà mình.
Về những nét đẹp đó.
Hoa sen giấy Thanh Tiên.
Không chỉ thu hút người Việt.
Mà còn quyến rũ.
Với những du khách ngoại quốc.
Nên đã được xuất ngoại.
Sang châu Âu.
Cùng với khách du lịch.
Khi từ Huế trở về.
Nhiều du khách quốc tế.
Đến Việt Nam.
Đã tìm đến đây.
Như một cách trải nghiệm.
Chân thật nhất.
Những nét văn hóa.
Của cố đô Huế.
Được chứng kiến.
Và làm thử.
Trước sự khéo léo.
Của người nghệ nhân.
Của những bạn bè nước ngoài.
Vẻ khâm phục.
Tôi không nghĩ.
Người nghệ nhân.
Lại có thể làm được.
Những bông hoa.
Như thế này.
Nó rất đẹp.
Cách họ làm nếp hoa.
Tôi rất muốn học.
Những người nghệ nhân.
Thì tôi thấy.
Đây là nghề truyền thống đẹp.
Để nó được mãi lan tỏa.
Chính bởi những đóng góp.
Của họa sĩ Thân Văn Huy.
Trong việc khôi phục lại.
Nghề hoa sen giấy Thanh Tiên.
Ông đã được.
Ủy ban nhân dân.
Tỉnh Thừa Thiên Huế.
Danh hiệu nghệ nhân.
Đây chính là động lực.
Để họa sĩ tiếp tục.
Cống hiến nhiều hơn nữa.
Cho quê hương.
Cho làng nghề.
Truyền thống của tỉnh.
Điều tự hào nhất.
Của người nghệ nhân.
Không chỉ nằm lại.
Trên những giải thưởng.
Hay những tấm bằng khen.
Mà chính là sự lan tỏa.
Của hương sắc hoa sen.
Đến mọi miền Tổ quốc.
Và bạn bè quốc tế.
Và hơn hết.
Thế hệ trẻ hôm nay.
Biết nhiều hơn nữa.
Về một làng nghề.
Truyền thống lâu đời.
Đã làm nên những mảng màu.
Văn hóa đặc sắc.
Của mảnh đất cố đô.
Cái việc phục hồi.
Bảo tồn và phát triển.
Thì nó phải song hành.
Việc đào tạo nghề.
Và để cho những.
Thế hệ sau này giữ nghề.
Và tôi cũng đã.
Đào tạo được.
25 em học viên.
Thông qua những em này.
Họ sẽ kế tục.
Cái công việc.
Bảo tồn, phát triển.
Và sau này sẽ tạo ra.
Những cái sản phẩm mới.
Tôi hy vọng như vậy.
Để phục vụ.
Nhất là để bảo tồn.
Làng nghề truyền thống.
Hoa giấy Thanh Thiên này.
Chiều dần buông.
Bên dòng sông Hương.
Trong không gian tĩnh mịch.
Và trong lành.
Của miệt vườn xứ Huế.
Ngoài sân của ngôi nhà rường cổ.
Dưới tán cây.
Người nghệ sĩ thả hồn.
Trên những phím đàn guitar.
Lời ca ngân nga.
Và rất đời thường.
Đó là những phút giây.
Ông thả hồn.
Với đất trời xứ Huế.
Nơi đã sinh ra.
Và nuôi dưỡng niềm đam mê.
Đến với những cánh hoa thanh tiên.
Nét đẹp hoa giấy Thanh Tiên.
Của làng hoa giấy Thanh Tiên.
Vừa có ý nghĩa.
Về chiều dài lịch sử.
Tử.
Vừa có chiều sâu không gian văn hóa.
Trong miền ký ức của nhiều người.
Làng hoa giấy Thanh Tiên.
Chính là nơi tôn vinh nghề truyền thống.
Nơi bảo tồn.
Và lưu giữ giá trị văn hóa làng nghề.
Muốn làm được điều đó.
Là nhờ phần lớn vào tài năng.
Và tâm huyết của thế hệ.
Những nghệ nhân như họa sĩ Thân Văn Huy.
Rời đất cố đô.
Nhưng những hình ảnh vừa lung linh đẹp đẽ.
Vừa giản dị.
Của những bông hoa sen.
Ẩn mình dưới đôi bàn tay tài hoa.
Của người nghệ sĩ.
Làm chúng tôi không khỏi vấn.